Hỏi thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa như sau.
Tôi nghe nói dùng thuốc kháng sinh có nguy cơ bị nám cao.
Vậy bác sĩ có thể cho tôi biết là những loại kháng sinh nào gây nám da?
Bạn Hà ở Hưng Yên hỏi ạ.
Dạ vâng, thực ra thì để mà nói là có mối liên quan chặt chẽ.
Giữa cái việc mà dùng kháng sinh và rám má.
Thì tôi cũng chưa thấy có cái nghiên cứu nào nó cụ thể như vậy cả.
Thì cũng không rõ là bạn tham khảo cái thông tin ở đâu.
Thì cũng giống như là vừa nãy có trả lời một cái câu hỏi của cái bạn có dùng mỹ phẩm đấy ạ.
Thì thuốc kháng sinh cũng vậy.
Ngoài cái hoạt chất chính ra thì nó sẽ có những cái tá dược.
Những cái tá dược đó cũng có thể là chứa những cái một cái thành phần nào đó.
Nó có thể gây tăng hoặc là cái yếu tố kích thích thôi.
Chứ còn không có một cái nghiên cứu rõ ràng nào.
Chỉ ra cái sự liên quan chặt chẽ như vậy.
Dạ vâng ạ.
Thì mình bổ sung thêm một chút thôi.
Thì thật ra thì là một số thành phần thuốc kháng sinh.
Nó không phải gây nên mà nó là gián tiếp.
Có nghĩa là nó tăng nhạy cảm ánh sáng.
Ví dụ như là nhóm tetracycline.
Khi mà mình dùng nó sẽ tăng cái nhạy cảm ánh sáng.
Hoặc một số cái thuốc mà chống lao chẳng hạn.
Thì nó có gọi là làm cho cái cơ thể mình nó dễ bị bắt nắng hơn.
Nói nôm na như thế.
Thì da mình nó dễ bị sạm hơn so với những người bình thường khác.
thì da mình nó dễ bị sạm hơn so với những người bị sạm hơn
Thì đấy là cái mà mình chú ý như vậy.
Nếu như để mà bảo uống kháng sinh gây nám.
Thì không phải như vậy.
Mà nó chỉ là tăng nhạy cảm hơn.
Tăng nhạy cảm với ánh sáng hơn so.
Và cái thông tin này chắc chắn là chúng ta cũng cần phải lưu tâm một cách triệt để.
Bởi vì là đôi khi là thông tin cứ ồ ạt.
Rồi chồng chéo lên nhau.
Sẽ khiến cho chúng ta chăm sóc da.
Nó cũng trở nên bớt hiệu quả đi đúng không ạ?
Xin cảm ơn.